Nằm cách thành phố Hải Dương gần 30 km, Trung tâm nuôi dưỡng tâm thần người có công và xã hội tỉnh Hải Dương là nơi đảm nhiệm nhiều vai trò.
Vừa chăm lo cho người có công, người bị nhiễm chất độc da cam dioxin.
Lại vừa chăm sóc cho những người bị tâm thần, khuyết tật trí tuệ.
Hiện trung tâm đang nuôi dưỡng tập trung trên 400 đối tượng.
Có một điều đáng nói, đối tượng người có công ở trung tâm không phải là những người có năng lực tư duy như người bình thường.
Mà là những thương bệnh binh, thân nhân gia đình liệt sĩ, đều có chung đặc điểm là mắc bệnh tâm thần, cá biệt có người bị bệnh nặng.
Vì vậy, các sinh hoạt hàng ngày đều phải có cán bộ phục vụ.
Ông Phạm Tuấn Hanh năm nay ngoài 70 tuổi.
Là nạn nhân của chất độc da cam đã làm ảnh hưởng đến trí não, khiến ông tâm lý không ổn định.
Gia đình gửi ông vào trung tâm để chữa trị với mong muốn ông sẽ ổn định tâm lý và có ngày trở về nhà. Hôm nay mạch của bác là 62 lần nhé. Bệnh cũng chỉ là bệnh chất độc hóa.
Cũng như ông Hanh, ông Lê Ngọc Quý là thương bệnh binh trong cuộc chiến tranh biên giới Tây Nam.
Di chứng để lại khiến ông mất đi một phần trí nhớ và không làm chủ được hành động của mình.
Khác hẳn với lần đầu tiên đến trung tâm chữa trị, đến nay ông Quý đã khỏe mạnh, không khác gì người bình thường.
Vào đây không nhớ nhưng mà sinh năm 1951.
Đi kháng chiến coi là vào miền Nam sang Lào quốc tế bị thương, thương binh cộng với bệnh binh cụ thể.
Hiện nay là điều trị ở đây một thời gian dài thì thấy rất phấn khởi là coi là.
Một thời gian dài coi là cái trước hết là phấn khởi, người khỏe như này là khỏe mừng lắm.
Những người có công tại trung tâm hầu hết là người cao tuổi, sức khỏe yếu.
Họ là người trực tiếp tham gia chiến đấu.
Bị di chứng của chiến tranh để lại, nên phải vào đây để phục hồi, ổn định tâm lý.
Lúc ban đầu có thể là chưa quen, nhưng về sau, dưới bàn tay chăm sóc của các y bác sĩ thì tình hình sức khỏe đều tốt.
Tâm thần đánh nhau ở Campuchia mà mảnh đạn nó xuyên vào lưng.
Sau đó nó ảnh hưởng, nó xuyên vào mạnh quá, nó bị.
Thế là từ bấy giờ rồi đi là đi chữa nó đỡ, cũng có lúc đỡ, nó lúc tỉnh, có lúc mê.
Không tỉnh táo lắm đâu.
Trong ký ức của những người lính già, một thời sông pha, mưa bom bão đạn ấy.
Có thể cuộc sống hiện tại họ không nhớ được điều gì.
Nhưng có một điều làm họ nhớ nhất, chính là những năm tháng kháng chiến, gian lao và anh dũng.
Người lính ấy đã cống hiến cả tuổi thanh xuân cho nền độc lập tự do của dân tộc.
Thế hiện nay trong ký ức của ông thì ông nhớ nhất điều gì? Ông hay nhớ về điều gì nhất? Không không nhớ.

ông hay nhớ về điều gì nhất

Để mà làm được thì chúng tôi lại còn phải học các chuyên ngành về tâm thần riêng.
Thì về để chúng tôi mới điều trị được cho các bác ở đây.
Bởi vì trong chuyên ngành của chúng tôi thì chúng ta hiểu được như thế nào là bệnh tâm thần.
Các bác là những người bệnh tâm thần.
Các bác đau đớn hay bệnh tật ở đâu thì các bác cũng không, nhiều bác là không biết đâu.
Ví dụ các bác bị rối loạn tiêu hóa chẳng hạn.
Các bác cũng nhiều bác cũng không biết là mình bị như vậy.
Nhưng bằng những cái kiến thức mà đã được học được và cái cảm thông chia sẻ hàng ngày chúng tôi được tiếp xúc với các bác.
Nên là chúng tôi đã hiểu được cái tâm tư, nguyện vọng của bác để chúng tôi nó giúp cho chúng tôi trong công tác điều trị được tốt hơn.
Ngoài chức năng chăm sóc người có công, tại trung tâm còn chăm sóc cho những người bị tâm thần, khuyết tật trong xã hội.
Cái phương pháp điều trị của trung tâm là có gồm có 3 phương pháp.
Thứ nhất liên quan đến hóa liệu.
Thứ hai là lao động trị liệu.
Thứ ba là tâm lý trị liệu.
Cái hóa liệu đầu tiên, sau đấy là có hóa liệu thuốc.
Sau đấy là dùng đến lao động trị liệu.
Và một số hoạt động văn hóa nghệ thuật thể thao.
Ngày lễ Tết thì có chăm sóc, cải thiện đời sống.
Liên quan đến tâm lý trị liệu và cho bệnh nhân về cộng đồng.
Một trong những sáng kiến điều trị cho người tâm thần được trung tâm áp dụng, đó là dạy nghề cho họ.
Việc dạy nghề cho người tâm thần được thí điểm cách đây 4 năm.
Đến nay đã đi vào ổn định và phát triển.
Có các doanh nghiệp cung cấp vật liệu cũng như chịu trách nhiệm đầu ra thị trường.
Việc này đã tạo điều kiện cho trên 60% bệnh nhân tham gia học nghề và làm việc.
Ban đầu, trung tâm cho làm thí điểm trước với nghề làm chổi chít.
Sau đó mở rộng thêm làm tam hương, đan chiếu trúc.
Truyền nghề cho những người bình thường thì đã là rất khó rồi.
Truyền nghề cho bệnh nhân thì lại là cực kỳ khó.
Có những bệnh nhân mà chúng tôi từ khi vào đến giờ mà vẫn liên tục phải dạy.
Bởi vì là cứ dạy trước thì họ lại quên sau.
Dạy hôm nay thì mai lại quên.
Thế cho nên là chúng tôi luôn luôn là cứ ngày nào cũng phải kề vai sát cánh cùng bệnh nhân.
Hướng dẫn bệnh nhân, chỉ bệnh nhân là làm cho nó đến nơi đến chốn.
Chị Vũ Thị Đào vào trung tâm chữa trị đã được mấy năm.
Đến nay, sức khỏe rất ổn định.
Công việc hàng ngày của chị là làm tăm hương xuất khẩu.
Đã mang lại niềm vui trong cuộc sống cho chị và gia đình.
tôi vào đây năm hai nghìn mười năm
Vì ở nhà tôi mất ngủ.
Vâng, cái trí não nó không được.
Tốt. Thế vào đây thì chị cảm thấy như nào? Vào đây khỏe.
An.
Uống rồi đi làm giờ giấc.
Và sinh hoạt các thứ đều đặn.
Thì con người nó được khỏe mạnh, nó tác phong nó nhanh nhẹn lên.
Từ việc dạy nghề cho người tâm thần đã mang lại thành công ban đầu cho trung tâm.
Thành công từ cách làm này đã làm cho xã hội thay đổi cách nhìn nhận về người mắc bệnh tâm thần.
Những năm gần đây, việc dạy nghề cho người tâm thần đã từng bước ổn định và góp phần hiệu quả vào quá trình trị liệu cho người bệnh.
Khiến cho người bệnh tư tưởng thoải mái, cảm nhận được ý nghĩa của cuộc sống.
Thấy vào đây yêu đời mà thoải mái, mà thấy phấn chấn lên, mà thấy nó cuộc sống nó tươi đẹp hơn, nó tốt đẹp.
Bác sĩ chu đáo mà rất nhiệt tình chăm sóc đến nơi đến chốn.
Nếu chỉ nhìn qua không khí làm việc nghiêm túc, trật tự, cũng như cùng cách làm việc của những lao động trong các xưởng làm chổi chít, đan chiếu trúc, tăm hương.
Thì rất khó có thể nghĩ được rằng đó là những người bị mắc bệnh tâm thần đang phải trị liệu.
Được học nghề, được lao động.
Đã mở.
Ra cho người mắc bệnh tâm thần những hy vọng về cuộc sống, có khả năng tự chủ, sẵn sàng tái hòa nhập cộng đồng.
Bên cạnh đó cũng là tấm lòng rộng mở, sẻ chia giữa người với người của cán bộ trung tâm với người bệnh vào đây chữa trị.
Tôi vào đây từ năm 2013 và vào đây rất là vui ạ.
Cán bộ tạo điều kiện cho nhiều và có công ăn việc làm thì cảm thấy.
Sống thấy có ý nghĩa vì nhiều người cũng còn bệnh, cũng còn khổ hơn mình nhiều.
Không chỉ là công việc đơn thuần, áp dụng lao động trong chữa bệnh là phương pháp mới của trung tâm.
Đã hỗ trợ rất nhiều trong công tác giúp người bệnh hồi phục, ổn định dần chức năng nghe, nói, nhìn, cầm, nắm, nhất là chức năng tư duy của trí não.
Thực tế sau một thời gian chữa bệnh tại đây, nhiều người đã phục hồi.
Và gia đình có nguyện vọng đón về.
Tôi vào năm 2012, vào được 7 năm rồi.
Tôi bị bệnh tâm thần phân liệt nên là vào trong này.
Chữa trị trong điều trị trong này.
Tôi cảm thấy sức khỏe tốt.
Gia. Quốc gia như nào?
Nghĩa là trí tuệ minh mẫn với lại cả mấy người nó khỏe khoắn ra.
Từ khi mà phát triển cho đến nay thì bệnh nhân là làm rất là tốt.
Đồng thời cộng với cả cái việc mà chữa bệnh cho bệnh nhân thì là bệnh nhân bây giờ là ăn ngủ rất tốt.
Trước kia thì là bệnh nhân của trung tâm là còn kích động.
Nhưng từ khi đưa nghề vào làm cùng với cái tâm lý trị liệu và cái hóa trị cộng với cả lao động trị liệu.
Thì đến bây giờ thì bệnh nhân trung tâm là không còn cơn nữa.
Toàn bộ bệnh nhân là bây giờ gần như là đa số 100% là bệnh nhân đi lao động hết.
Qua quá trình lao động trị liệu tại trung tâm với những kết quả bước đầu đã làm thay đổi cách đánh giá của xã hội về người tâm thần.
Tuy nhiên, để duy trì cách làm này một cách dài hơi và coi đó là một trong những liệu pháp chữa trị rộng rãi với người tâm thần.
Thì cần có sự đầu tư và quan tâm hơn nữa của các cấp, bộ, ngành trung ương cũng như cộng đồng xã hội.
Cái phát triển về cái đào tạo bồi dưỡng cán bộ làm y tế đấy, thì trung tâm hiện nay là đang thiếu.
Vì là ví dụ một cán bộ, một bệnh nhân chúng tôi mà đi viện.
Thì là có ít nhất là phải hai cán bộ đi trong.
Thì trung tâm đang có hướng là đào tạo thêm những bác sĩ để phát triển cái khám chữa bệnh tại chỗ, đấy, tại tuyến cơ sở.
Thứ ba nữa là cái khó khăn về cơ sở hạ tầng.
Tỉnh Hải Dương có đề án nâng cấp mở rộng trung tâm lên đến 700 đối tượng.
Hiện nay thì cũng đã được tỉnh địa phương đầu tư để mà đồng bộ thì hiện nay là còn thiếu.
Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt đề án trợ giúp xã hội và phục hồi chức năng cho người tâm thần.
Người có dối nhiễu tâm trí dựa vào cộng đồng giai đoạn 2011-2020, gọi tắt là đề án 121.
Đến nay, qua gần 10 năm triển khai thực hiện.
Đã đạt được nhiều bước tiến quan trọng về lĩnh vực chăm sóc, phục hồi chức năng cho người bệnh tâm thần.
Tuy nhiên hiện nay, mạng lưới này tại một số tỉnh thành phố đang thiếu về số lượng và yếu về chất lượng.
Các cơ sở chủ yếu chăm sóc nuôi dưỡng tập trung vào những đối tượng có hoàn cảnh đặc biệt theo quy mô lớn.
Đối tượng sống xa cách gia đình và cộng đồng.
Bên cạnh đó, đội ngũ các y bác sĩ không đủ để phục vụ bệnh nhân.
Các chế độ, chính sách đối với bác sĩ làm những công việc đặc thù chưa thu hút được các cán bộ về công tác tại trung tâm.
Rất cần có chế độ đãi ngộ đối với đội ngũ y bác sĩ để họ yên tâm gắn bó với nghề.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang xây dựng dự thảo pháp lệnh yêu đãi người có công với cách mạng sửa đổi.
Nhằm tháo gỡ các vấn đề còn vướng mắc bất cập trong quá trình thực hiện pháp lệnh trước đó.
Theo đó, đối tượng được hưởng chế độ ưu đãi bao gồm.
Đối tượng là người hoạt động kháng chiến mắc bệnh có liên quan đến phơi nhiễm với chất độc hóa học dioxin.
Người hoạt động cách mạng, hoạt động kháng chiến bị tù đầy, bảo vệ Tổ quốc, làm nghĩa vụ quốc tế.
Làm rõ điều kiện, tiêu chuẩn xác nhận liệt sĩ, thương binh phù hợp với mức độ công hiến sẽ được xem xét xác nhận người có công.
Hoặc xem xét tặng huân huy chương tùy theo mức độ và hưởng trợ cấp một lần.
Bổ sung chế độ bảo hiểm y tế đối với thân nhân cán bộ lão thành cách mạng, cán bộ tiền khởi nghĩa còn sống.
Bổ sung quy định vợ chồng liệt sĩ lấy chồng vợ khác nhưng đã có trách nhiệm chăm sóc bố mẹ liệt sĩ, nuôi con liệt sĩ đến tuổi trưởng thành.
Được Ủy ban nhân dân cấp xã công nhận thì được hưởng trợ cấp tiền tuất hàng tháng và được nhà nước mua bảo hiểm y tế.
Nâng quy định trợ cấp một lần đối với thân nhân bà mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Anh hùng lao động trong thời kỳ kháng chiến trong trường hợp được truy tặng hoặc đã chết mà chưa được hưởng chế độ ưu đãi tại Nghị định số 31 2013 NDCP.
Thành nội dung quy định tại pháp lệnh.
Bổ sung trợ cấp một lần đối với thân nhân của người hoạt động kháng chiến giải phóng dân tộc, bảo vệ Tổ quốc và làm nghĩa vụ quốc tế.
Người có công giúp đỡ cách mạng đã chết mà chưa được hưởng chế độ ưu đãi.
Mở rộng phạm vi giải quyết chế độ ưu đãi đối với người tham gia chiến tranh bảo vệ Tổ quốc bị địch bắt tù sau ngày 30 tháng 4 năm 1945.
Bổ sung chế độ trợ cấp người phục vụ và nâng quy định điều chỉnh trợ cấp từ văn bản của chính phủ.
Đối với người hoạt động kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học đã hưởng chế độ trước ngày 1 tháng 9 năm 2012 cho phù hợp, thống nhất trong hệ thống văn bản quy phạm pháp luật.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chăm lo đời sống cho người có công, người bị thiệt thòi trong xã hội, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, lá lành đùm lá rách của dân tộc.
Những năm qua.
Nhiều người có công, người bị thiệt thòi trong xã hội đã có cuộc sống ổn định.
Qua đó cho thấy sự quan tâm của Đảng và Nhà nước trong công tác này.
Càng đặc biệt hơn nữa khi có sự chung tay của cộng đồng xã hội trong việc đổi mới phương pháp điều trị cho người có công và người khuyết tật trí tuệ trong xã hội.
Và đến đây thì thời lượng của chương trình Lao động và Xã hội của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình này tuần sau.
Và những thông tin góp ý xin gửi về hòm thư laodongvaxahoi.thnc@gmail.com.